Ngày 7 tháng 4, tại trụ sở Bộ Quốc phòng, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Phương Nam.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã trao quyết định lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi cho ba sĩ quan Việt Nam.
Tại buổi trao quyết định, Thượng tướng Nguyễn Phương Nam đánh giá cao kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Cũng như công tác chuẩn bị cho các sĩ quan làm nhiệm vụ giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc của Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Ba sĩ quan Việt Nam được cử đi trong đợt này đều đã sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Với cá nhân tôi, lần này đây là một cái nhiệm vụ rất đặc biệt.
Không phải ai cũng có cơ hội được khoác trên mình bộ quân phục của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chúng tôi cũng luôn tin tưởng rằng với mọi sự huấn luyện chuẩn bị trong suốt khoảng thời gian qua.
Được sự quan tâm của tất cả các cấp.
Thì chúng tôi.
Sẽ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình.
Trong cái đợt mà chuẩn bị cho các đồng chí lên đường làm nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình.
Tại Cộng hòa Trung Phi đợt này.
Thì chúng tôi đã có một thời gian chuẩn bị rất là dài và kỹ lưỡng.
Ngoài ra các đồng chí cũng đã được cử đi để tập huấn dài hạn và ngắn hạn ở nước ngoài.
Như vậy là về cái công tác chuẩn bị cơ bản từ nghiệp vụ cho đến công tác đối ngoại quốc phòng.
Cho đến tiếng Anh và cho đến công tác Đảng, công tác chính trị.
Thì tôi cho rằng.
Đợt này, đối với lại ba đồng chí đi làm nhiệm vụ tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi.
Là được chuẩn bị rất là chu đáo.
Và đây là tiền đề để các đồng chí hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà Đảng và quân đội giao phó.
Hiện Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam đang phối hợp với Liên Hợp Quốc.
Đề cử thêm 4 sĩ quan của Việt Nam sang phái bộ Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Chuẩn bị nhân lực cho bệnh viện giã chiến cấp 2 là 70 người.
Đã huấn luyện xong về tiền triển khai và nghiệp vụ chuyên môn.
Đến cuối năm 2017 và đầu năm 2018.
Việt Nam sẽ sẵn sàng cho việc cử bệnh viện giã chiến cấp 2.
Và một đội công binh đi tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình theo yêu cầu của Liên Hợp Quốc.